Vào khoảng 13 giờ ngày hôm nay trên tuyến tỉnh lộ 5 đoạn qua thôn 6 xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe máy và xe tải khiến hai người tử vong.
Vụ tai nạn giao thông giữa xe tải mang biển kiểm soát 47C 69948 và xe máy mang biển kiểm soát 84B1.
Đã khiến hai người đi trên xe máy là ông Trần Văn Xuân, sinh năm 1960 và ông Hồ Văn Thanh, sinh năm 1963 tử vong.
Tại hiện trường, chiếc xe tải sau khi va chạm với xe máy đã mất lái lao sang bên trái đường.
Và đâm hỏng trạm biến áp T171 cấp điện cho xã Cư Ê Bu, khiến cho khoảng 600 hộ dân xung quanh mất điện.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.